Mới đây, thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Ngày hôm nay cả nước đã có 21 bệnh nhân mắc covid mười chín được công bố khỏi bệnh.
Như vậy là đến thời điểm này tại Việt Nam đã có tổng cộng 198 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 74% tổng số bệnh nhân.
Cụ thể tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có 17 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nho Quan, Ninh Bình có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Trà Vinh, Bệnh viện Giã chiến số 1 có 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 về tình hình điều trị của các ca bệnh nặng.
Bệnh nhân 19 không sốt trong ngày 16 tháng 4.
Bệnh nhân 161 thở máy qua nội khí quản, thông khí hai bên rõ, tiếp tục cho bệnh nhân tập thở.
Bilan viêm trong ngày có xu hướng giảm nhẹ, men gan.
Xu hướng giảm. Bệnh nhân 91 không sốt, thở máy, X quang phổi không tổn thương xấu thêm.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Nguyễn Đức Trung cho biết, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã làm việc và triệu tập một số cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Để làm rõ vụ việc mua sắm máy xét nghiệm.
Theo Chủ tịch UBND thành phố, trong quá trình chống dịch, Ban chỉ đạo thành phố đã rất sát sao trong mọi công tác.
Để đảm bảo kịp thời công tác phòng chống dịch, Sở Y tế Hà Nội được giao toàn quyền trong việc mua sắm vật tư phòng dịch.
Thành phố cũng đã chỉ đạo lực lượng công an, Sở Công Thương thường xuyên kiểm tra xử lý những đơn vị cung cấp trang thiết bị tăng giá.
Tuy nhiên, nhiều dấu hiệu tăng giá vẫn diễn ra và không loại trừ có sai sót của các đơn vị mua sắm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã triệu tập số cán bộ của CDC.
Để làm rõ về việc mua sắm máy xét nghiệm, trong đó có cả nội dung liên quan đến các tỉnh thành phố khác.
Thành phố Hà Nội cũng cho biết quan điểm là các trường hợp vi phạm phải được điều tra xử lý và xử lý nghiêm, không nương nhẹ với trường hợp nào.
Trong dịch bệnh mà có các trường hợp này sẽ là những tình tiết tăng nặng.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa xử phạt hành chính 5 triệu đồng đối với Nguyễn Thị.
Huế về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Ngày 15 tháng 4, Facebook của đối tượng có tên là Nguyễn Huế đăng tải bài viết kèm hình ảnh thông báo khẩn hành trình di chuyển.
Của bệnh nhân số 262 và các trường hợp F1 tại xã Quỳnh Phú gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Huế đã thừa nhận đăng tải thông tin không đúng sự thật để thu hút sự chú ý của mọi người.
Sau khi được lực lượng công an giải thích nhắc nhở, Huế đã nhận thức được việc làm sai trái của mình và xóa bài viết.